Tại thành phố Hồ Chí Minh, hôm nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6.
Hội đồng Nhân dân thành phố đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, vấn đề quản lý chất lượng giáo dục, nhất là đối với các trường mầm non.
Được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Tại thành phố hiện có rất nhiều nhóm lớp không đảm bảo cơ sở vật chất.
Và tiềm ẩn nguy cơ bạo hành trẻ em cao.
Các đại biểu cho rằng tình trạng bạo hành trẻ em tại các cơ sở mầm non.
Ngoài công lập tại thành phố Hồ Chí Minh không phải là vấn đề mới.
Và các vụ việc mới đây không phải lần đầu tiên xảy ra.
Vấn đề đặt ra là công tác quản lý chất lượng giáo dục ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là đối với các trường mầm non như thế nào?
Trách nhiệm của sở trong việc này ra sao?
Quy trình cấp phép, kiểm tra, giám sát những cơ sở mầm non tư thục.
Nhóm trẻ như thế nào, có thực sự chặt chẽ hay là buông lỏng quản lý, hình thức.
Sở có tính đến việc là siết lại cái việc đào tạo cấp chứng chỉ.
Đối với giáo viên mầm non và bảo mẫu hay không.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã trả lời chất vấn.
Các vấn đề cử tri quan tâm các đại biểu nêu ra.
Sở Giáo dục cho rằng, ngành giáo dục thành phố thường xuyên phối hợp với địa phương.
Tổ chức kiểm tra, chấn chỉnh hoạt động của các nhóm lớp, nhóm trẻ tự phát trên địa bàn.
Đối với các trường hợp ngoại lệ, xảy ra tình trạng bạo hành trẻ gây bức xúc.
Trong dư luận sẽ được xử lý nghiêm khắc.
Quan điểm của chúng tôi thì phải rất là nghiêm khắc, đóng cửa ngay.
Và những cá nhân vi phạm mà mang tính chất mất đạo đức, mất nhân tính như thế.
Là đã bị xử lý nghiêm, đã bị khởi tố ra tòa, khởi tố hình sự và đã bị tù giam.
Cũng tại phiên chất vấn sáng nay, vấn đề về cơ chế chính sách hỗ trợ giáo dục.
Cho người khuyết tật và giáo viên dạy người khuyết tật.
Việc giao quyền tự chủ tài chính cho các trường, vấn đề về xây dựng bộ sách giáo khoa riêng.
Của Thành phố Hồ Chí Minh được các đại biểu đặt ra.
Với lãnh đạo ngành giáo dục và với mong muốn ngành giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh.
Là quyết sách hàng đầu, đóng góp cho sự phát triển chung của thành phố.